Trước khi kết thúc giãn cách xã hội đợt 2 thì dự kiến vào 0 giờ ngày 29 tháng 6.
Nhiều người dân thành phố Hồ Chí Minh quan tâm biện pháp tiếp theo của thành phố để chống dịch trong thời gian tới.
Trong đó nhiều người thắc mắc về việc là có tiếp tục tạm dừng các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu hay không.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố, sau 2 tuần giãn cách xã hội.
Tp hcm sẽ tiếp tục áp dụng chỉ thị 10 về siết chặt tăng cường các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín kể từ ngày 30 tháng 6.
Theo đó, các loại hình dịch vụ kinh doanh không thiết yếu, các chợ tự phát cần dừng hoạt động.
Người dân không tụ tập trên ba người tại nơi công cộng, ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Và tuân thủ triệt để quy tắc 5K của Bộ Y tế.
Ngoài ra, tp hcm yêu cầu mọi người giữ khoảng cách tối thiểu 1,5 mét tại các địa điểm công cộng.
Tăng cường xử lý nghiêm các hành vi vi phạm công tác phòng chống covid mười chín.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận quyện chịu trách nhiệm trước Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Nếu để tập trung quá ba người tại nơi công cộng ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.